Tiên tiến đòi hỏi các nhà lãnh đạo, các nhà quản lý cùng với các chuyên gia phải cùng nhau lựa chọn phương thức và các bước đi thích hợp để xây dựng đô thị hay thành phố có thể cải thiện và nâng cao chất lượng môi trường sống cho người dân.
Kích thích tăng trưởng và phát triển kinh tế xã hội của thành phố, bảo tồn gìn giữ giá trị văn hóa truyền thống của các thành phố cũng như bản sắc của mỗi quốc gia.
Trong khu vực Đông Nam Á, Singapore là quốc gia đầu tiên đã triển khai thành công đô thị thông minh.
Tuy nhiên, nhìn vào lịch sử phát triển của Singapore, có thể thấy rằng.
Là quốc gia rất hạn chế về mặt tài nguyên, diện tích, nên họ có cách tiếp cận tất yếu của một đô thị thông minh.
Khi có thể xây mới hoàn toàn mà không bị ảnh hưởng bởi các nét truyền thống, văn hóa, lịch sử.
Phát triển một thành phố thông minh nó có là sự đồng bộ, đồng bộ về chính sách, đồng bộ về quy hoạch, đồng bộ về cơ sở hạ tầng xã hội. Thì ở đông.
Nói xã hội ở đây tức là người ta, tôi nhấn mạnh rằng là cái chú trọng đào tạo nguồn nhân lực có chất lượng cao.
Mà cái nguồn chất lượng cao nó rất quan trọng để đi nắm bắt và đi tắt đón đầu cái công nghệ của thế giới.
Kinh nghiệm của Singapore cho thấy, mặc dù là quốc gia đi đầu về phát triển đô thị thông minh tại khu vực.
Nhưng không phải là Singapore không gặp bất kỳ cản trở nào.
Trái lại, họ gần như không có một phương án nào khác để thay thế.
Do Singapore chỉ có một thành phố duy nhất và cũng chính là quốc gia của họ.
Mọi sự thay đổi sẽ phải thật chính xác.
Và nếu có rủi ro thì sẽ không có cơ hội để sửa đổi.
Từ kinh nghiệm của Singapore cho thấy, với những thành phố khác trong khu vực.
Việc triển khai cần thực hiện bài bản và cần sự vào cuộc của các cấp ngành địa phương.
Cũng như huy động được nguồn lực công nghệ thông tin cả trong nước và nước ngoài.
Các thành phố khác của Việt Nam hay các quốc gia trong khu vực.
Cần mời các chuyên gia, các công ty công nghệ uy tín trên thế giới.
Để triển khai các phương án tối ưu nhất cho việc định hình thành phố thông minh trong tương lai.
Công nghệ luôn phát triển không ngừng.
Các thành phố hướng đến xây dựng thành phố thông minh sẽ không chỉ giúp bảo tồn truyền thống tốt hơn.
Mà còn thu hút đầu tư, thu hút khách du lịch.
Bởi khi đó, ở bất cứ đâu cũng có thể tìm hiểu thông tin về các thành phố này.
Qua đó sẽ có sự lựa chọn, so sánh, thậm chí là cạnh tranh khi thu hút đầu tư.
Vì vậy, các thành phố cần có sự chọn lựa và phát triển phù hợp để vừa hiện đại.
Nhưng vẫn giữ được những nét riêng, bản sắc riêng của mình.
Nhu cầu xây dựng một thành phố thông minh, bảo đảm các yếu tố phát triển bền vững.
Mang lại tiện ích, an toàn, thân thiện cho người dân.
đang ngày một trở nên cấp thiết với các thành phố trong khu vực Đông Nam Á.
Các quốc gia trong khu vực cần lạc quan và hướng tới tương lai.
Đồng thời cần nhìn lại quá khứ và gắn với hiện tại để tìm ra cách phát triển đô thị thông minh phù hợp.
Quan trọng nhất, các quốc gia ASEAN cần phải đặt con người vào trung tâm của đô thị.
Đóng vai trò là huyết mạch của đô thị và phải đặt mối quan hệ giữa con người lên trên hết trong thiết kế đô thị.
Việc ứng dụng công nghệ mới, chủ chốt của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Đang được kỳ vọng là giải pháp hữu hiệu giúp đáp ứng nhu cầu này.
Một kỳ nghỉ lãng mạn trên một hòn đảo xa xôi có thể là một trải nghiệm hoàn hảo khỏi những tất bật của đời thường.
Còn gì tuyệt vời hơn khi vừa nhâm nhi ly cốc tai thơm ngọt trên chiếc võng đung đưa.
Bên bờ cát trải dài trắng xóa và làn nước mát rượi xanh ngắt.
Và nếu bạn muốn tìm một địa điểm thú vị nào cho kỳ nghỉ sắp tới.
Hay bạn muốn trốn thoát khỏi những ồn ào của chốn phồn hoa đô thị?
Thì đảo Bali của Indonesia là địa điểm tuyệt vời cho bạn lựa chọn.
Những hình ảnh vừa rồi đã khép lại chương trình Kết nối ASEAN tuần này của chúng tôi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn vào chương trình tuần sau.